Phố Lào Cai, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lào Cai.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 110 năm ngày thành lập tỉnh Lào Cai, ngày 12 tháng 7 năm 1907, 12 tháng 7 năm 2019.
Và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất đến dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang yêu cầu Đảng bộ và đồng bào các dân tộc tỉnh Lào Cai phát huy những tiềm năng và lợi thế đã có được.
Tiếp tục tập trung thực hiện đồng bộ các giải pháp nâng cao chất lượng tăng trưởng, phát triển kinh tế nhanh, bền vững hơn.
Ghi nhận những thành tựu to lớn toàn diện mà Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Lào Cai đạt được trong thời gian qua.
Chủ tịch nước đã gắn lên lá cờ truyền thống của tỉnh Lào Cai huân chương độc lập hạng nhất, phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước trao tặng.
Để góp phần cùng cả nước thực hiện thắng lợi những mục tiêu, nhiệm vụ mà Đại hội Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2015-2020 đã đề ra.
Phấn đấu đưa Lào Cai trở thành tỉnh phát triển của khu vực Tây Bắc.
Chủ tịch nước yêu cầu Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Lào Cai cần ra sức phát huy truyền thống yêu nước, nêu cao tinh thần chủ động, sáng tạo.
Tập trung thực hiện đồng bộ các giải pháp nâng cao chất lượng tăng trưởng, phát triển kinh tế nhanh, bền vững hơn nữa, hoàn thiện và tổ chức thực hiện tốt quy hoạch ngành, lĩnh vực.